Giới tính thứ ba. Động cơ giết người cướp tài sản đã rõ, vì thế các tổ trinh sát chia nhỏ để dựng lại mối quan hệ của nạn nhân. Trong các mối quan hệ nổi lên đối tượng Trần Ngọc Linh, 27 tuổi, ở Hoàng Mai, Hà Nội và Nguyễn Minh Trường, 24 tuổi, ở Thanh Trì, Hà Nội. Các điều tra viên nhận định đây là bi kịch của những người có giới tính thứ ba.
Các đối tượng lợi dụng bị hại là người đồng tính để quan hệ với bị hại nhằm mục đích giết người, cướp tài sản.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, sự linh hoạt sáng tạo của ban chuyên án.
Chỉ sau 2 ngày, tổ công tác đã bắt được đối tượng phạm tội.
Bằng những chứng cứ xác thực, các đối tượng đã phải khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Do thiếu tiền tiêu xài nên hai đối tượng Linh và Trường đã lên kịch bản.
Với ý định cướp tiền trong phòng tài vụ của trường và cướp đồ đạc tư trang của bị hại để tiêu xài.
Công tác ở một đơn vị, 3 lần được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nổi tiếng với những thành tích phá án nhanh, quyết liệt và ấn tượng là vinh dự của Thượng tá Trần Quốc Trung.
Nhưng phía sau vinh dự và tự hào đó là trách nhiệm nặng nề của những người làm điều tra trọng án lâu năm như anh và đồng đội.
Trước sự bình yên của nhân dân thủ đô.
Là người luôn đi đầu trong mỗi chuyên án, Thượng tá Trần Quốc Trung chưa bao giờ nản chí trước khó khăn.
Dù biết đối đầu với cái xấu, cái ác chưa bao giờ là điều dễ dàng.

Nhiều lần đối đầu với những tên tội phạm nguy hiểm, Thượng tá Trần Quốc Trung luôn chọn cho mình ở vị trí khó khăn nhất, quyết liệt nhất.
Bởi anh biết khuất phục được đối tượng cũng là để trả lại sự nghiêm minh của pháp luật và sự công bằng cho người bị hại.
Bên cạnh anh luôn có những đồng nghiệp nhiệt huyết, say nghề.
Tội phạm hình sự thường diễn biến phức tạp, vụ việc xảy ra bất ngờ, hành vi dã man mất tính người, gây nhiều nhức nhối bức xúc trong dư luận.
Vì thế công tác trong đội điều.
Tra trọng án một thời gian dài, Thượng tá Trần Quốc Trung và tất cả cán bộ chiến sĩ đều xác định vai trò và vị trí công tác của mình.
Luôn phải chịu đựng áp lực công việc và thường xuyên phải tự nâng cao khả năng chuyên môn, kiến thức nghiệp vụ để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của đơn vị.
Vì thế, Thượng tá Trần Quốc Trung cùng đồng đội luôn trang bị cho mình những điều kiện cần thiết để sẵn sàng bùng nổ trong những phút quyết định.
Do đó các anh luôn được ví như những quả đấm thép.
thượng tá trần quốc trung đã nhận được bằng khen của thủ tướng chính phủ
Đã nhận được bằng khen của Thủ tướng Chính phủ. Năm 2013, anh được Chủ tịch nước tặng huân chương chiến công.
Năm 2016, anh đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng và nhiều bằng khen, giấy khen của Bộ Công an.
Ban Giám đốc Công an thành phố và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Anh là một trong những tấm gương tiêu biểu trong phong trào đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân thủ đô.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.